Của Nga. Australia vừa mở một cuộc điều tra về sự can thiệp chính trị tiềm tàng của nước ngoài.
Thông qua các nền tảng mạng xã hội như Facebook, Twitter và WeChat.
Nghị sĩ Công đảng Australia Penny Wong cho biết tình trạng gia tăng tin giả.
Và các chiến dịch làm sai lệch thông tin cho thấy một nguy cơ hiển hiện và rất thực tế.
Đối với nền dân chủ, không chỉ ở Australia mà còn trên khắp thế giới.
Chúng tôi phải bảo vệ nền dân chủ của mình khỏi những nhân tố nước ngoài hiểm ác.
Các quan chức điều tra sẽ phải báo cáo những phát hiện trước tháng 5 năm hai nghìn.
Xung quanh thời điểm Australia tổ chức tổng tuyển cử.
Thủ tướng Anh Boris Johnson vừa đưa ra tuyên bố cho thấy dường như ông đang nghiêng về phía Mỹ.
Trong việc xác định mức độ cho phép tập đoàn viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Tham gia dự án xây dựng mạng lưới Internet kết nối không dây thế hệ 5, 5G ở nước này.
Trao đổi với báo giới sau hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Diễn ra ở London, Thủ tướng Boris Johnson nêu rõ ông không muốn nước Anh chuốc lấy thù địch không cần thiết từ nhà đầu tư của nước ngoài, nhưng Anh cũng không thể bỏ qua các lợi ích an ninh quốc gia sống còn của mình, cũng như không.
Làm tổn hại đến năng lực hợp tác với các đối tác an ninh gồm Anh, Mỹ, Australia, Canada và.
Ông Johnson nói rõ Anh sẽ đưa ra quyết định về Huawei dựa trên tầm quan trọng của việc bảo vệ các cơ sở hạ tầng.
Trọng yếu quốc gia cũng như bảo vệ các mối quan hệ của cộng đồng an ninh.
Đã có 57 người thiệt mạng sau khi một tàu chở 150 người di cư từ Gambia bị đắm ngoài khơi vùng biển.
Tổ chức Di cư Quốc tế cho biết nhà chức trách Mauritania đã xác nhận số người thiệt mạng, trong khi những người sống sót cho biết tàu rời Gambia hôm 27 tháng 11 chở ít nhất 150 người.
Vụ chìm tàu tại Mauritania là một trong những tai nạn gây nhiều thương vong nhất đối với người di cư kể từ khi Tây Ban Nha tăng cường kiểm soát dòng người di cư đổ về châu Âu.
Hành trình vượt biển nguy hiểm từ Tây Phi đến châu Âu là một trong những tuyến đường chính để người di cư bất hợp pháp tìm cách thoát nghèo đói và xung đột trong nước.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh của NATO diễn ra tại London, Anh đã kết thúc vào ngày hôm qua.
Tuyên bố của hội nghị năm nay tái khẳng định tinh thần đoàn kết, gắn bó của các nước thành viên, dù những xung đột gay gắt còn tồn tại.
Và cũng là lần đầu tiên trong lịch sử các nhà lãnh đạo NATO.

Trỗi dậy của Trung Quốc và những thách thức an ninh từ Nga.
Trong tuyên bố chung, các nhà lãnh đạo của Liên minh quân sự NATO đã thống nhất kế hoạch hành động mới.
nhằm tăng cường chiến dịch chống khủng bố, tiếp tục sứ mệnh huấn luyện của NATO tại Iraq và Afghanistan.
Tổng thư ký Jens Stoltenberg cho rằng NATO vẫn duy trì chính sách răn đe và phòng thủ liên quan đến Nga.
Nhưng cũng đồng thời để ngỏ đối thoại với Moscow.
NATO sẽ đáp trả việc Nga triển khai các tên lửa tầm trung có khả năng mang theo hạt nhân.
Và chúng tôi vẫn cam kết tăng cường kiểm soát vũ khí, giải giáp và không phổ biến vũ khí.
Tuyên bố chung cũng đề cập đến sự trỗi dậy của Trung Quốc.
Ông Stoltenberg cho biết NATO cần tìm mọi cách khuyến khích Trung Quốc tham gia vào chính sách kiểm soát vũ khí.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi đề cập đến sự trỗi dậy của Trung Quốc, cả những thách thức, cơ hội đối với an ninh của chúng tôi.
Các nhà lãnh đạo nhất trí cần phải giải quyết vấn đề này với tư cách là một liên minh.
Chúng ta phải tìm cách khuyến khích Trung Quốc tham gia vào các hiệp ước kiểm soát vũ khí.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo của NATO đã chỉ trích Thổ Nhĩ Kỳ do nước này mua hệ thống tên lửa phòng thủ S-400 của Nga.
Ông Stoltenberg xác nhận hệ thống S-400 do Nga chế tạo sẽ không bao giờ được tích hợp vào bộ máy quốc phòng của NATO.
Còn khoảng 20 ngày nữa mới tới lễ Giáng sinh, nhưng những ngày này các trung tâm mua sắm lớn bậc nhất trên thế giới đã ngập tràn không khí Noel.
Mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động chuẩn bị cho lễ Giáng sinh tại một số nước trên thế giới.
Chuỗi cửa hàng Maxi đã trang trí toàn bộ 6 ô cửa trưng bày bằng những nhân vật sống động bên cạnh các hình ảnh 3D cùng hệ thống đèn LED lung linh.
Khu mua sắm thời trang cao cấp Bergdorf Goodman lại trang trí như một thế giới bí ẩn kỳ dị.
Khu trưng bày của Disney và Saks Fifth Avenue năm nay được chiếm trọn bởi các nhân vật trong Frozen 2.
Trung tâm thương mại nổi tiếng bậc nhất Printemps ở Paris, Pháp đã hợp tác với hot blogger nổi tiếng người Italia Chiara Ferragni thiết kế trang trí bằng 60 con rối mô hình độc đáo.
Từ những con gà mái khổng lồ đang xịt nước hoa, gà tây nhảy múa trong bếp, hay những con chuột nhắt nhảy nhót trong cửa hàng Printemps thu nhỏ, tất cả phải mất 650 giờ để hoàn thành.
Một số bài hát Giáng sinh kinh điển như Jingle Bell Rock của Bobby Helms hay Let It Snow của Dean Martin đã được ba hãng phim hoạt hình kết hợp để tạo nên video âm nhạc hoàn toàn mới.
Hai video đầu tiên cho Jingle Bell của Frank Sinatra và Rocking Around the Christmas Tree của Brenda Lee đã được xưởng phim hoạt hình Fantoons and Ingenuity Studios phát hành từ ngày 7 tháng 11.
Ông già Noel đã tới Himmelfort, thị trấn nhỏ bé ở bắc thủ đô Berlin, Đức, để chính thức mở cửa bưu điện Giáng sinh.
Nơi trẻ em trên toàn thế giới có thể gửi thư tới đây cho ông già Noel. Đây là bưu điện ở Đức nhận được nhiều thư nhất, hàng trăm nghìn bức thư từ trẻ em trên khắp thế giới trong mỗi mùa Giáng sinh.
Vâng, dịp Giáng sinh là thời gian quý giá để mỗi gia đình cùng tận hưởng kỳ nghỉ bên nhau, cùng đón không khí ấm áp của ngày lễ Noel.
Anh Tiến Tú này, hàng năm thì vào ngày lễ Giáng sinh thì anh thường đưa gia đình đi chơi đâu ạ?
Vâng, thật ra thì cũng tùy năm, có năm thì tôi ở nhà.
Nhưng cũng có năm thì tôi đưa gia đình đến nhà thờ lớn chẳng hạn để có thể được tận hưởng cái không khí Giáng sinh ở đây và có thể là theo dõi những cái hình ảnh tái hiện việc Chúa Giêsu ra đời.
Vâng, cũng giống như anh Tiến Tú đấy ạ, rất nhiều người hành hương mong muốn một lần trong đời đến được thánh địa Bethlehem, nơi Chúa Giêsu ra đời, đặc biệt là trong dịp lễ Giáng sinh.
Và đó cũng là lý do tại sao năm nào cũng vậy, cứ tới dịp này, Bethlehem lại đón hàng chục nghìn khách du lịch cùng đến thăm thành phố này.
Quảng trường Manger của thành phố Bethlehem, cây thông Giáng sinh với hàng trăm bóng đèn màu trang trí rực rỡ đã được thắp lên, đánh dấu mùa Giáng sinh chính thức bắt đầu.
Từng dòng người hành hương chen lấn qua lối hẹp bằng sa thạch để đến nhà thờ Giáng sinh của Bethlehem, vương cung thánh đường có từ hàng thế kỷ mà các tín đồ đạo Thiên Chúa tin rằng đây là nơi Chúa Giêsu sinh ra.
Việc kinh doanh mỗi ngày một khởi sắc. Chúng tôi chưa bao giờ chứng kiến số lượng khách đến đây nhiều như hiện tại.
Khách du lịch từ khắp mọi nơi trên thế giới đều đổ về đây dịp này. Thật đáng ngạc nhiên.
Với nhiều khách du lịch, việc đón Giáng sinh tại địa điểm mang tính biểu tượng như Bethlehem là một trong những trải nghiệm tuyệt vời.
Tôi đã được nghe rất nhiều về thành phố này, đặc biệt là vẻ đẹp của nó vào dịp Giáng sinh, và tôi muốn được tới đây để tự mình trải nghiệm những điều này.

Thành phố cổ Bethlehem.
thành phố này là một trong những địa điểm được yêu thích nhất trên thế giới đặc biệt là khi mùa giáng sinh về
Thành phố này là một trong những địa điểm được yêu thích nhất trên thế giới, đặc biệt là khi mùa Giáng sinh về.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.